Tin bão gần Biển Đông, vào hồi 19 h ngày 15 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 190 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, sức gió 150 đến 165 km trên giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó có khả năng đổi hướng di chuyển.
Theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km. Như vậy, sáng ngày 16 tháng 10, vùng tâm bão sẽ đi vào.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, đến 19 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 16,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 12, tức là 120 đến 135 km một giờ, giật cấp 14, cấp 15. Vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ.
Tuyến 15 độ và phía đông kinh tuyến 115 độ, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 km và có khả năng mạnh thêm. Đến 19 giờ ngày 17 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,9 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa. Sức gió mạnh nhất.
Ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17. Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 17, biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km. Đây là cơn bão mạnh.
Di chuyển nhanh và có diễn biến phức tạp. Người dân cần chủ động các biện pháp phòng chống để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.